Đến nay chỉ có Bộ Nội vụ bàn giao lại trụ sở cũ cho cơ quan có thẩm quyền quản lý. Bộ Tài chính đã có quyết định thu hồi 4 cơ sở của bộ này để bố trí cho các cơ quan khác quản lý, sử dụng làm trụ sở làm việc. Đại biểu Quốc hội Trần Thị Dung khẳng định sự chậm trễ này gây hệ lụy về quy hoạch, hạ tầng giao thông, hạ tầng xã hội.
Quy mô dân số đi ngược lại mục tiêu ban đầu đề ra khi thực hiện di rời các nhà máy xí nghiệp.
Bộ Xây dựng và các bộ phải có trách nhiệm về vấn đề này.
Còn Ủy viên Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Phạm Văn Hòa cho rằng.
Đây cũng là một vấn đề mà chính phủ cần có sự cương quyết trong chỉ đạo.
Việc không muốn bàn giao trụ sở cũ cho nhà nước mà thay vào đó để cho thuê với mục đích trục lợi riêng là việc sử dụng tài sản công.
Hợp pháp nên nhà nước cũng cần cương quyết xử lý, thu hồi hoặc xử phạt hành chính đối với các trường hợp trên.
Vâng, thưa tiến sĩ Đào Ngọc Nghiêm, theo ông đâu là nguyên nhân của tình trạng các bộ ngành chậm di rời?
Hoặc có trụ sở mới nhưng vẫn chưa bàn giao trụ sở cũ.
Tôi cho chúng ta phải nhìn nhận đây là một vấn đề rất phức tạp và đã kéo dài nhiều năm.
Thế thì nguyên nhân từ đâu?
Tôi cho rằng là thiếu cái giải pháp đồng bộ để các bộ ngành trả lại đất.
Cho thành phố thực hiện theo quy hoạch, nhưng đồng thời vẫn xây dựng khang trang, xây dựng hợp lý cái trụ sở bộ ngành ở cái vị trí thích hợp.
Các cái bộ ngành này là đất được giao 50 năm hoặc 70 năm, mà trong luật đất đai người ta quy định rồi.
Đất đã được giao mà đã thuê mà đã trả tiền thì cái ta không thể vì một cái mục đích khác mà chúng ta thu hồi đất này được.
Mà phải thương thảo với nhau, phải thỏa thuận với nhau thì đây là cái khó.
Thế và một cái nữa chúng ta thấy rằng là.
Trong cải cách hành chính hiện nay có đặt vấn đề là phải có một cái hệ thống cơ cấu tổ chức hợp lý.
Thế thì dưới các bộ chủ quản này có rất nhiều các cái đơn vị trực thuộc mình.
Thế thì bộ không làm ở đấy, nhưng các đơn vị trực thuộc rất chật chội thì họ sẽ được chuyển nhượng lại để cho các đơn vị.
Và chúng ta thấy 8 cái bộ ngành mà đã xây dựng rồi thì phần lớn họ chuyển giao cũng không hẳn chuyển giao cho người ngoài.
Mà chuyển giao các cái đơn vị trực thuộc của họ.
Thậm chí có khi nó là một tổng công ty hay nó là một viện nghiên cứu nào đấy của cái trực thuộc đấy thôi.
Nhưng mà họ vẫn được quyền làm, bởi vì bộ có quyền điều chuyển cái chỗ đó này.
Thì tôi cho đây là một vấn đề nó trở lại là vấn đề cụ thể hóa những cái văn bản của luật thủ đô ra.
Cụ thể hóa cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ ra chứ không phải chỉ nói cái lộ trình di dời.
Vậy theo ông thì làm thế nào để chủ trương này có thể thực hiện được?
Để giải quyết được tốt cái này.
Tôi cho trước hết là phải có cách nhìn, tức là vị trí xây dựng các cái nơi mới nó phải có cái hợp lý.
Cái thứ hai là chúng ta phải có cái cân đối ngân sách các cái nguồn vốn.
Ở đây bởi việc xây dựng cái trụ sở ở nơi mới này thì chính là để tạo điều kiện làm việc tốt hơn.
Và một vấn đề nữa tôi cho rất quan trọng, tức là phải có những cái điều chỉnh về thể chế, về pháp luật đi.
Đặc biệt là khi đất đai hiện nay.
Các bộ ngành là đất do nhà.
Nước quản lý cho thuê có thời hạn thì họ toàn quyền họ làm.
Và cái này thì là tồn tại trong luật đất đai.
Nhưng chúng ta vẫn chưa có cái giải pháp.
Thì tôi thấy gần đây nhất như là tháng 4 năm 2019 là Hà Nội, Thành ủy, Ủy ban đã có làm việc với nhau.
Và đã đặt ra một trong bốn cái nhóm mục tiêu quan trọng.
Thì có một cái nhóm mục tiêu xin cơ chế đặc thù trong di dời sở các bộ ngành.
Quốc hội đã thông qua cái luật thủ đô.
Thì Quốc hội phải có cái quy định riêng đối với các bộ ngành, khẳng định là phải giao cho Hà Nội.
Giao cho Hà Nội và nói rõ là Hà Nội có phải đền bù như giải phóng mặt bằng không.
Hay là Hà Nội không phải trả tiền cho các bộ ngành mà Hà Nội được quyền khai thác sử dụng đất này.
Nhưng Hà Nội phải chịu trách nhiệm tạo cái điều kiện là tìm cái đất vị trí mới cho các bộ ngành.
Thì tìm đất mới cho các bộ ngành làm, Hà Nội đã làm tốt.
Thậm chí hiện nay còn những vị trí đang chờ đợi các bộ ngành ra.
Tiếp nhận lại những cái vị trí cũ thì không có cơ chế nào khẳng định bắt buộc cả.
Cho nên không làm được.
Chúng ta đã già, đã bàn nhiều lần nhưng gần như vẫn chỉ trên lý thuyết.
Thì ở đây vấn đề đặt ra là phải có sự kiên quyết, phải có sự xử lý chặt chẽ hơn nữa.
Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ Đào Ngọc Nghiêm ạ.
Thưa quý vị và các bạn, rõ ràng điều mà Hà Nội thiếu hiện nay chính là một cơ chế đặc thù.
Một hành lang pháp lý cụ thể trong việc giải quyết các tồn tại hiện nay.
Khi thực hiện chủ trương di rời các bộ ngành cơ quan.
Ra khỏi nội đô.
Nếu không, mục tiêu giảm áp lực đô thị, xây dựng thủ đô thông minh.
mãi chỉ là mục tiêu xa vời.